Bộ trưởng Tư pháp Mỹ Merrick Garland đã chỉ định công tố viên liên bang Robert Hur làm cố vấn đặc biệt để điều tra vụ việc các tài liệu mật được phát hiện trong tư gia của Tổng thống Joe Biden.
Cố vấn đặc biệt sẽ làm việc độc lập với Bộ Tư pháp để đảm bảo tính khách quan.
Quyết định bổ nhiệm được công bố chỉ vài giờ sau khi một nhóm luật sư của ông Biden phát hiện một số tài liệu mật khác trong khu vực cất giữ đồ đạc và tủ đựng hồ sơ trong thư viện riêng thông với nhà để xe của ông này tại bang Delaware.
Trước đó, hồi tháng 11 năm 2022, luật sư của Tổng thống cũng đã phát hiện một số tài liệu mật trong văn phòng thuộc trung tâm Penn Biden.
Những tài liệu này được cho là văn bản chính phủ Mỹ trong giai đoạn ông Biden làm phó tổng thống, dưới hai nhiệm kỳ Tổng thống Barack Obama.
Những tài liệu mật trên đã được chuyển về cơ quan lưu trữ quốc gia.
Mỹ vẫn chưa công bố chính thức về nội dung cũng như mức độ bảo mật của các tài liệu này.
Quyết định mở rộng điều tra về các tài liệu mật sẽ khiến ông Biden gặp không ít rắc rối khi đang chuẩn bị công bố.
Ra tranh cử Tổng thống Mỹ năm 2024.